Ngành công nghiệp chế biến chế tạo thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài lớn nhất với số vốn đăng ký của các dự án được cấp phép mới đạt hơn 7,4 tỷ đô la Mỹ, chiếm 47,1% tổng vốn đăng ký cấp mới.
Theo Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch Đầu tư, vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài vào ngành công nghiệp chế biến chế tạo trong 11 tháng của năm nay đạt hơn 12,4 tỷ đô la Mỹ, chiếm 53,5% tổng vốn đăng ký.
Hoạt động kinh doanh bất động sản đạt hơn 5,9 tỷ đô la Mỹ, chiếm 25,6%. Các ngành còn lại đạt hơn 4,8 tỷ đô la Mỹ, chiếm 20,9%.
Đối với hình thức góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài, vốn đầu tư vào ngành bán buôn và bán lẻ, sửa chữa ô tô, mô tô, xe máy và xe có động cơ khác đạt hơn 2,3 tỷ đô la Mỹ, chiếm 30,5% tổng giá trị góp vốn.
Ngành công nghiệp chế biến chế tạo đạt hơn một.
8 tỷ usd, chiếm 24,4%. Các ngành còn lại đạt hơn 3,4 tỷ usd, chiếm 45,1%.